Tới điểm giao dịch Viettel giả làm người giao dịch để cướp tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Bình quê ở Bình Phước và Phạm Tiến Dũng.
Quê ở Đồng Nai đã bị công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Cả hai đối tượng này đã tới điểm giao dịch Viettel thuộc khu phố 1.
Thị trấn Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Nguyễn Văn Bình dùng dao Thái Lan khống chế nhân viên giao dịch.
Cướp 100 triệu đồng.
Người dân đã phối hợp cùng với công an thị trấn Tân Bình bắt giữ Bình và Dũng.
Khi cả hai đang chạy trốn.
Bị công an xã giữ xe vì vi phạm giao thông.
Hai thanh niên ở Kiên Giang đã mua xăng đến đốt trụ sở công an xã.
Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa tổ chức họp dân.
Kiểm điểm xử phạt vi phạm hành chính tổng cộng 6 triệu đồng.
Đối với Danh Thanh Tiến 17 tuổi và Danh Đà Rô 19 tuổi.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó Tiến đã bị công an xã Định An lập biên bản giữ xe.
Vì vi phạm giao thông.
Ngày 23 tháng 4, sau khi uống rượu, Rô chở Tiến đi mua một chai xăng.
Cả hai tới trụ sở công an xã.
Tại đây, Tiến đổ xăng ra nền, châm lửa đốt rồi bỏ chạy về nhà cùng với Rô.
Vụ cháy được phát hiện và dập tắt kịp thời.
Tại buổi họp dân, Tiến và Rô đã thừa nhận hành vi sai phạm.
Và cam kết không tái phạm.
Sau 39 năm trốn truy nã, thay đổi họ tên, năm sinh và nơi thường trú.
Nguyễn Tiến Dũng, 66 tuổi, quê ở tỉnh Tiền Giang.
Đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ, bàn giao cho trại giam Gia Trung Bộ Công an.
Để tiếp tục thi hành bản án 20 năm tù về tội giết người cướp tài sản.
Trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo tài liệu điều tra, vào năm 1978, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Đã tuyên phạt Dũng 20 năm tù giam về tội giết người cướp tài sản.
Dũng được đưa đi chấp hành án tại trại giam Gia Trung, Bộ Công an.
Ngày 22 tháng 4 năm 1984, Dũng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ, trại giam Gia Trung đã ra quyết định truy nã.

Bước đầu điều tra, công an huyện Lương Tài xác định từ khoảng đầu tháng 4 đến nay.
Nhóm đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp.
Nhóm thanh niên này tụ tập thuê trọ các huyện khác.
Đến khoảng 2 giờ sáng, các đối tượng quay về huyện Lương Tài để trộm cắp tài sản.
Sau đó tiêu thụ tài sản ở một địa bàn khác.
Công an huyện Lương Tài đã thu hồi được 6 xe máy, một loa kéo là tang vật của vụ án.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao đối tượng Mai Thanh Liêm, 50 tuổi.
trú tại tp hcm cùng với tăng vật để.
Thành điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy theo thẩm quyền.
Liêm đã bị công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Long Thành bắt quả tang.
Khi đang bán ma túy cho người nghiện tại ấp 7 xã An Phước, huyện Long Thành.
Thu giữ khoảng 20 gam ma túy đá.
Được Liêm mua với giá 8,4 triệu đồng của một đối tượng ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi mang xuống địa bàn xã An Phước, huyện Long Thành bán cho người nghiện.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ 6 người ngộ độc botulinum.
Trong đó có một người tử vong.
Cơ quan chức năng thành phố Thủ Đức và thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Kết quả xét nghiệm mẫu giò lụa nghi gây ngộ độc là âm tính.
Kết quả mẫu xét nghiệm chả lụa này đã được gửi về phòng y tế tp Thủ Đức.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức và các đơn vị liên quan.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm cho biết.
Hiện vẫn chưa xác định được nguồn nào gây ngộ độc.
Mẫu lưu lại tại nhà bệnh nhân và xưởng sản xuất.
Đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Cũng liên quan đến vụ việc này.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Y tế chủ trì phối hợp.
Với Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Các đơn vị liên quan tiếp tục theo dõi, cập nhật diễn biến tình hình.
Các trường hợp ngộ độc.
Đồng thời tập trung các biện pháp ngăn chặn.
Tránh để xảy ra việc ngộ độc tương tự trên địa bàn thành phố.
Kịp thời báo cáo kết quả về Ủy ban nhân dân thành phố.
Sở Y tế phải chỉ đạo các bệnh viện đang điều trị.
Cho các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm nghi nhiễm botulinum.
Theo dõi sát tình trạng người bệnh.
Tích cực điều trị, đảm bảo an toàn tính mạng cho người bệnh.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Các dịch vụ làm đẹp đang nở rộ với rất nhiều chiêu thức quảng cáo hấp dẫn.
Từ laser đến tiêm filler hay là botox.
Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Trên các mạng xã hội lại rộ lên quảng cáo phương pháp.
Nâng ngực không phẫu thuật hiệu quả ngay sau một buổi thực hiện.
Mà không cần can thiệp dao kéo.
Thực tế có được như quảng cáo hay không?
Sau đây sẽ là tìm hiểu của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Những trang quảng cáo như thế này đã không còn xa lạ đối với người dùng Facebook. Nâng ngực bằng công nghệ.
Đại Hypolipid hoặc công nghệ đạt tiêu chuẩn FDA Hoa Kỳ, không đau, không phẫu thuật, không đặt túi, chỉ sau 60 phút ngực sẽ to, tròn, đẹp như ý. Kèm theo đó là hình ảnh của bệnh nhân trước và sau khi sử dụng dịch vụ này. Đấy, chị rất là bất ngờ luôn đấy. Ngày trước là gần như là em cứ hình dung nó phẳng lì luôn đi, nó không có một cái gì luôn đấy. Trông rất tự nhiên này. Em cũng muốn hỏi là cái công nghệ của bên mình ấy thì nó có an toàn không? Tức là tại vì là em xem qua thì là đúng là. Trong vai một khách hàng có nhu cầu làm đẹp vòng một.
Nhóm phóng viên INTV đã đặt lịch tư vấn trực tiếp.
Tại một cơ sở có tên Thẩm mỹ viện quốc tế Johnson Clinic.
Có trụ sở tại số 76 phố Ngô Thì Nhậm.
Phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Qua các phương pháp khám bằng tay như sờ, nắn và nhìn bằng mắt.
Phóng viên được tư vấn nhiều gói nâng ngực.
Khác nhau với giá từ 5 cho đến 80 triệu đồng.
Theo chuyên gia về phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Hiện nay, không có bất kể một máy móc nào có thể khiến tăng sinh nhu mô tuyến vú.
Công nghệ trên hoàn toàn là sai sự thật.
Hiện nay trên thế giới chỉ có phương pháp duy nhất được cấp phép.
Và công nhận để tăng kích cỡ vòng 1 là đặt túi độn silicone.
Với các cái phương pháp này thì nó giống như chỉ là gì?
Là chúng ta cái cơ của chúng ta nó như cái sợi dây chun.
Nó đang bị nhão, ngực của chúng ta nó hơi sa trễ một tí.
Da của chúng ta nó hơi trễ.
Một tí thì ta chiếu tia vào, ta kích thích nó giống như ta chọc kim vào cái cơ.
Thế là nó đau quá thì nó co lên, nó đỡ bị nhăn nheo hơn một chút.
Chứ còn để mà có thể tăng được hoàn toàn cái kích thước của ngực.
Thì hiện tại thì gì?
Là cần phải tăng cái số lượng của cái tế bào.
Tăng được cái thể tích của cái tế bào hay là số lượng tế bào.
Thì cái chuyện đó là chuyện hết sức khó.
Mà đến nay thực ra nó vẫn là một vấn đề mà cần phải nghiên cứu.
Và chưa có cái gì thực sự hiệu quả.
Theo các bác sĩ, với những chiêu thức đánh vào tâm lý khách hàng.
Từ các video quảng cáo nâng ngực không phẫu thuật.
Chỉ cần 60 phút như một liệu pháp thần thánh.
Rất nhiều chị em đã phải gánh chịu hậu quả tiền mất, tật mang.
Thực tế chúng tôi tiếp nhận những cái trường hợp như thế khi đến gặp chúng tôi.
Là thấy rằng là không hề như những cái gì mà các bạn đã đến những trung tâm đó được cam kết.
Ví dụ có những bệnh nhân đến gặp chúng tôi là được cam kết là hoàn toàn.
Không có bất cứ xâm lấn gì mà có thể tăng được cái thể tích ngực.
Tuy nhiên rằng là khi đến với chúng tôi thì chúng tôi sẽ thấy rằng là một cái lượng filler rất lớn.
Nó nằm trong cái cơ thể của bệnh nhân, cụ thể hơn đó là vùng ngực.
Một số bệnh nhân khác thì ở vùng mông.
Số bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ.
Gần đây, số bệnh nhân vào cấp cứu điều trị vì biến chứng do nâng cấp vòng 1.
Ở các spa làm đẹp tư nhân đang diễn biến ngày càng phức tạp và gia tăng.
Đáng lưu ý là hầu hết những trường hợp này đều thực hiện tại các cơ sở thẩm mỹ không phép.
Với những bác sĩ tự phong có trình độ tay nghề không hơn gì lang băm. Cụ thể, những chiêu thức lừa đảo làm đẹp và dẫn dụ khách hàng như thế nào? Liệu rằng các cơ sở làm đẹp này đã được cấp phép hoạt động hay?
các bác sĩ tự phong có trình độ tay nghề không hơn gì
Quả do ma túy gây ra rất nghiêm trọng tới tất cả các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng.
Trong bối cảnh hiện nay, tội phạm ma túy ngày càng trở nên tinh vi, manh động và liều lĩnh hơn.
Điều này đặt ra trong công tác đấu tranh ngăn chặn và phòng ngừa nhiều khó khăn và thách thức.
Đòi hỏi có sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng, đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Và đặc biệt là phát huy vai trò của quần chúng nhân dân.
Xung quanh nội dung này, Thiếu tướng Nguyễn Văn Viện, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã có những trao đổi về nhiệm vụ đặt ra trong việc ngăn chặn tội phạm ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 21 tháng 4, đối tượng Nguyễn Văn Thanh, 46 tuổi, chú huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Điều khiển ô tô bán tải mang biển kiểm soát 49C 29601 chở Huỳnh Trung Hiếu, 32 tuổi.
Vận chuyển ma túy và gây tai nạn là một chiến sĩ cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa hy sinh và hai người khác tử vong.
Khi khám xét phương tiện, công an thu giữ 5 kg chất tinh thể rắn nghi là ma túy đá và 4 bánh heroin.
Liên quan đến vụ việc bốn nữ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 vụ án liên quan với 65 bị can về các tội mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm.
Xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Những diễn biến này đã phản ánh tinh chất, mức độ và quy mô hoạt động của các đường dây tội phạm ma túy hiện nay.
Trước hết xin cảm ơn Thiếu tướng Nguyễn Văn Viện đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa đồng chí là thời gian vừa qua, tội phạm ma túy trên tuyến đường hàng không.
Bưu điện chuyển phát nhanh thì có diễn biến khá phức tạp.
Đồng chí có đánh giá như thế nào về thực trạng này và theo đồng chí thì đâu là nguyên nhân?
Dẫn đến những hiện tượng như vậy ạ?
Hàng không là cái tuyến độc đạo, đặc biệt tuyến hàng không này là cái tuyến mà vận chuyển hàng hóa đặc biệt.
Nhanh, thuận tiện và nó chỉ có một con đường duy nhất.
Và đây thì để chống lại các lực lượng chức năng thì các đối tượng luôn luôn thay đổi phương thức thủ đoạn.
Gần đây thì có lẫn chuyển ma túy đưa vào các nước gội đầu.
Rồi mỹ phẩm, kem đánh răng và một số cái vật phẩm khác.
Và có nhiều trường hợp.
Thì cơ quan chức năng không phát hiện ra.
Và khi mà chúng ta bắt giữ cái thủ đoạn này và với cái loại hình như này thì các đối tượng lại thay đổi.
Thế và đặc biệt là cái việc chỉ đạo của các đối tượng chính thì hiện nay là các đối tượng chính đang sống lưu vong.
Và sống bất hợp pháp ở các nước Đông Âu và các nước châu Âu.
Thế và cái phương thức trao đổi thông tin chỉ đạo thì các đối tượng dùng cái mạng xã hội.
Các cái ứng dụng cái công nghệ thì có thể nói là chúng ta kiểm soát rất khó khăn.
Thế và đặc biệt cái người nhận thì lại là tên giả, số điện thoại giả.
Thế là nếu như chúng ta không làm kỹ, không có các biện pháp nghiệp vụ sâu.
Thì chúng ta cũng chỉ phát hiện và giữ được những cái người mà vận chuyển hàng thuê thôi.
Trước tình phức tạp nêu trên thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng hải quan đã có buổi làm việc.
Và thống nhất.
Đánh giá nguyên nhân, đề ra giải pháp phối hợp phòng chống ma túy trên tuyến đường hàng không như sau.
Lực lượng công an phối hợp với lực lượng hải quan và các đơn vị có liên quan.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp liên quan đến tuyến đường hàng không.
Bưu điện chuyển phát nhanh, kịp thời có phương án kế hoạch đấu tranh có hiệu quả.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho nhân dân, đặc biệt là các doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực vận chuyển hàng hóa logistics, về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy.
Phối hợp với các đơn vị liên quan quản lý doanh nghiệp cung ứng dịch vụ bưu chính thực hiện nghiêm túc luật bưu chính.
Phối hợp tổ chức đào tạo, tập huấn nghiệp vụ đối với cán bộ viên chức hải quan.
Trực tiếp làm công tác kiểm soát người và hàng hóa qua tuyến đường hàng không, bưu chính quốc tế.
Thực hiện định kỳ giao ban công tác phòng chống ma túy giữa các lực lượng chuyên trách công an, bộ đội biên phòng.
Hải quan, cảnh sát biển để ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
Từng bước ngăn chặn không để ma túy thẩm lậu vào Việt Nam.
Vâng, thưa đồng chí, là ma túy là một vấn đề toàn cầu và hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống ma túy.
Là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Xin đồng chí đánh giá ngắn gọn về những kết quả đạt được trong hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm ma túy của nước ta thời gian vừa qua.
Thực tiễn cho thấy thì không một quốc gia nào có thể đơn độc trong đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy.
Đây là tội phạm điển hình về loại tội phạm xuyên quốc gia.
Vì vậy, cần có sự phối hợp chặt chẽ của các nước trong phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã thiết lập đường dây nóng về phòng chống ma túy với cơ quan đại diện các nước tại Việt Nam.
Trong đó đã thiết lập đường dây nóng với cơ quan chức năng của Lào theo 4 cấp từ trung ương.
Tỉnh, huyện, xã triển khai các hoạt động trong khuôn khổ sáng kiến sông Mekong an toàn.
Theo thứ tự luân phiên thì năm 2023, Trung tâm sông Mekong An toàn đặt tại trụ sở Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 9 tháng 4 năm 2023.
Với chủ trương thì đấu tranh tội phạm về ma túy là bắt cả đường dây, không bắt khúc giữa.
Kết quả thì chỉ tính từ năm 2000.
Đến nay thì Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với cảnh sát Trung Quốc, Lào, Campuchia, DEA của Mỹ, AFP của Úc đấu tranh thành công 5 chuyên án chung phức tạp về ma túy xuyên quốc gia và truy bắt nhiều đối tượng truy nã về ma túy lẩn trốn tại các nước.
Dạ vâng, một lần nữa xin cảm ơn những thông tin mà đồng chí vừa trao đổi ạ.
Tiếp theo là chi tiết một số chính sách nổi bật trong thời gian tới liên quan đến việc lựa chọn chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội theo hình thức đấu thầu.
Giá bán lẻ điện sinh hoạt đối với sinh viên, người lao động thuê nhà và quy định trả kết quả online khi nộp hồ sơ tại bộ phận một cửa.
Bộ Xây dựng đã ban hành thông tư 03 sửa đổi bổ sung về nguyên tắc lựa chọn chủ đầu tư dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội theo hình thức đấu thầu.
Dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội phải lựa chọn chủ đầu tư theo hình thức đấu thầu phải đáp ứng các điều kiện sau.
A. Không sử dụng.
Nguồn vốn quy định tại khoản 1 điều 53 Luật Nhà ở để đầu tư xây dựng công trình.
B. Không thuộc các trường hợp quy định tại điểm C và D khoản 2, điều 57 Luật Nhà ở.
C. Đã có quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư dự án theo quy định của pháp luật về đầu tư.
D. Có quy định chi tiết xây dựng đã được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp chưa có quy hoạch chi tiết xây dựng được phê duyệt thì phải thuộc khu vực đã được phê duyệt quy hoạch phân khu đối với khu vực có yêu cầu phải lập.
Quy hoạch phân khu hoặc đã được phê duyệt quy hoạch chung đối với khu vực không yêu cầu lập quy hoạch phân khu.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Bộ Công Thương đã ban hành thông tư 09/2023 sửa đổi bổ sung về thực hiện giá bán điện.
Trong đó, đối với trường hợp bên thuê nhà có hợp đồng thuê nhà từ 12 tháng trở lên và có đăng ký tạm trú, thường trú.
Thì chủ nhà trực tiếp ký hợp đồng mua bán điện hoặc đại diện bên thuê nhà ký hợp đồng mua bán điện.
Trường hợp thời hạn cho thuê nhà dưới 12 tháng và chủ nhà không thực hiện kê khai được đầy đủ số người sử dụng điện.
Thì áp dụng giá bán lẻ điện sinh hoạt của bậc ba.
Trường hợp chủ nhà kê khai được đầy đủ số người sử dụng điện thì bên bán điện có trách nhiệm cấp định mức cho chủ nhà.
Căn cứ vào thông tin về cư trú tại địa điểm sử dụng điện.
Cứ 4 người được tính là một hộ sử dụng điện để tính số định mức áp dụng giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm 2023, quyết định số 13 Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ sẽ có hiệu lực.
Theo đó, quyết định này nêu rõ 100% kết quả của các hồ sơ được cung cấp đồng thời cả bản điện tử.
Có đầy đủ giá trị pháp lý của người dân, doanh nghiệp.
Phạm vi thực hiện số hóa hồ sơ, kết quả giải quyết thủ tục hành chính thuộc phạm vi tiếp nhận của bộ phận một cửa ở cấp xã.
Trừ xã vùng sâu, vùng xa, địa bàn đặc biệt khó khăn, biên giới, hải đảo.
Tháng 6 năm 2023 cũng là thời điểm Bộ Công an xác thực đồng bộ dữ liệu dân cư với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cơ sở dữ liệu chuyên ngành nhằm kết nối chia sẻ để phục vụ cho việc giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Quý vị, báo cáo tổng hợp kết quả kiểm toán năm 2022 vừa được Kiểm toán Nhà nước gửi tới Quốc hội ghi nhận nhiều cơ quan trung ương, địa phương.
Dùng vượt định mức hàng chục ô tô công và để đất công bị lấn chiếm nhiều năm chưa thu hồi.
Theo báo cáo, nhiều bộ ngành, cơ quan trung ương, địa phương đã mua và sử dụng số lượng ô tô công vượt quy định gần trăm chiếc.
Cũng trong báo cáo, Kiểm toán nhà nước nêu nhiều bất cập trong quản lý sử dụng đất công tại các bộ ngành địa phương.
Một số nơi chưa sắp xếp lại xử lý nhà đất theo quy định.
Nhiều cơ sở nhà đất chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chưa thực hiện các trình tự thủ tục liên quan về thu tiền thuê đất.
Đáng lưu ý, nhiều cơ quan trung ương và địa phương đã để xảy ra tình trạng đất công bị lấn chiếm nhiều năm.
Trong đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam để bị lấn chiếm 2.753 m hai tại cơ sở 98 Tô Ngọc Vân, phường Quảng An, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Bộ Giao thông Vận tải có 8 cơ sở nhà đất bị lấn chiếm.
Trong đó 7 cơ sở chưa được bộ và các đơn vị xử lý rứt điểm theo quy định.
Bắt đầu từ ngày hôm qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp tổ chức cấp tài khoản định danh điện tử mức 2 tại sân bay Tân Sơn Nhất cho hành khách đi máy bay, nhân viên.
Các đơn vị đã lắp đặt hai hệ thống tại nhà ga đi trong nước của sân bay để hướng dẫn cấp, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2 trên nền tảng ứng dụng VNeID cho cán bộ nhà ga và người dân đi máy bay.
Tài khoản định danh điện tử mức 2 được tạo lập bởi hệ thống và xác thực chủ thể danh tính là công dân Việt Nam, có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước công dân trong thực hiện các giao dịch có yêu cầu xuất trình thẻ căn cước công dân.
Công việc này được thực hiện từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 15 tháng 6, từ 8 giờ đến 17 giờ.
Trước mắt, dự kiến trong vòng 3 ngày, công an sẽ cấp tài khoản định danh điện tử mức 2 cho hơn 2.000 nhân viên tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Và cho hành khách tại sân bay.
Thời gian qua trên thị trường đã xuất hiện rất nhiều chiêu trò lừa đảo ăn cắp thông tin cá nhân với mục đích trục lợi.
Từ việc gọi điện nhắn tin mạo danh bệnh viện, nhân viên công ty thời trang.
Tinh vi hơn, những đối tượng này còn liên tục làm giả fanpage, tài khoản cá nhân để lừa đảo khiến cho không ít người dân sập bẫy.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài cảnh báo tình trạng này.
Theo kết quả rà soát của Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vào giữa tháng 3 năm nay, đã phát hiện ít nhất 90 website thuộc quản lý của cơ quan nhà nước đang bị lợi dụng.
Để cai cắm, đăng tải, chuyển hướng hoặc liên kết với nội dung quảng cáo không phù hợp.
Các chuyên gia an ninh mạng khuyến cáo các cơ quan quản trị cần ra soát lại toàn bộ hệ thống website.
Chú trọng rà soát các trang mã nguồn, chú ý đặc biệt đến những file mới được tạo.
Hoặc có thời gian tạo khác biệt với phần lớn các file khác trong cùng thư mục.
Bên cạnh đó, cần đổi các mật khẩu quản trị, mật khẩu truy cập cơ sở dữ liệu nếu đang để mật khẩu yếu.
Thực hiện đánh giá tổng thể an ninh mạng cho hệ thống, triển khai các giải pháp giám sát tự động.
Nhằm phát hiện ra các thay đổi bất thường để kịp thời xử lý.
Hôm nay Quốc hội sẽ họp phiên toàn thể thảo luận tại hội trường về những nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
chào đổi về báo lao động
chào đổi về báo lao động
Đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga, Phó trưởng đoàn chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hải Dương cho rằng.
Việc mua bán hàng online sẽ ngày càng trở nên quen thuộc, là xu thế tất yếu.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay, cụm từ mua hàng trên mạng đã có nội hàm may rủi.
Đề cập tới vấn đề giải pháp, đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga cho rằng.
Đề nghị cần tiếp tục rà soát, bổ sung các quy định để vừa đảm bảo tính tiện lợi, ưu việt của giao dịch từ xa.
Vừa đảm bảo quyền và lợi ích của người tiêu dùng khi tham gia các giao dịch từ xa.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế trong thời kỳ công nghệ số.
Đồng tình với quan điểm trên, ông Đào Minh Hải, trưởng ban pháp chế Hội Bảo vệ người tiêu dùng cho hay.
Bán hàng qua mạng phải định danh được người bán hàng, bán hàng trên không gian mạng hay bán hàng ngoài đời thực.
Đều phải định danh được để có sự quản lý thống nhất.
Việc này còn liên quan tới truy xuất nguồn gốc thu thuế.
Với các nền tảng bán hàng qua mạng cũng phải có quản lý như ở các địa điểm ở không gian thực.